Chú tệ phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương lại ra tay hành hung nữ học sinh vì cho rằng lỗi từ phía em này. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự đối tượng Thành để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hình ảnh camera người dân ghi lại, vào khoảng gần 17 h ngày bảy tháng 12, Thành điều khiển xe mô tô chở theo một phụ nữ lưu thông trên đường Bùi Ngọc Thu, phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi đến đoạn khu phố 5 thì bất ngờ Thành cho xe sang đường đột ngột.
Hai học sinh nữ đang đi trên một chiếc xe đạp điện phía sau không xử lý kịp nên đã tông trúng đuôi xe của Thành.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả hai xe ngã ra đường.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Thành đã dùng chân đạp thẳng vào mặt rồi đấm đá nữ học sinh.
Chưa dừng lại tại đó, Thanh tiếp tục lấy trong người ra một cây gậy ba khúc đánh liên tiếp vào người nữ sinh này.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Mai Xuân Bình, 21 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra làm rõ.
Về hành vi cướp tài sản. Bình là đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Hóa An.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vào ngày 26 tháng 11 vừa qua.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 26 tháng 11, khi các nhân viên phòng giao dịch Hóa An.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bắc Đồng Nai.
Đóng tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa đang làm việc.
Thì Bình đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang, đeo găng tay và mang theo ba lô đi vào khu vực quầy giao dịch.
Tại đây, đối tượng bất ngờ rút trong ba lô vật giống lựu đạn để uy hiếp các nhân viên để cướp tài sản.
Tuy nhiên, khi thấy mọi người hô hào, Bình lục lọi một lúc không lấy được tiền nên đã nhanh chóng tẩu thoát.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh đã bắt giữ nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi tụ tập đua xe lạng lách đánh võng, gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Nhóm thanh niên này gồm có 6 người.
Đi trên ba xe mô tô, không lắp gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm.
Đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên một số tuyến đường tại địa bàn thành phố Ninh Bình.
Gây mất trật tự công cộng và hoảng sợ cho người tham gia giao thông.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu dừng xe, số thanh niên này không chấp hành.
Và có lời nói hành vi thách thức tổ công tác.
Qua kiểm tra, các đối tượng đều không có đăng ký xe, không có bằng lái xe và vụ việc tiếp tục được xử lý.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Các đơn vị chức năng đang truy lùng đối tượng đăng tin giả bé gái bị bắt cóc, mất tích tại phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Vào ngày 7 tháng 12, trên mạng xã hội lan truyền một thông báo truy tìm có dấu đỏ và chữ ký.
Trưởng công an phường Lái Thiêu đang thông tin một bé gái 3 tuổi bị bắt cóc mất tích vào ngày 6 tháng 12.
Thông báo còn cho biết đặc điểm của đối tượng nghi vấn là thanh niên khoảng 30 tuổi.
Mặc áo khoác đen, cao tầm 1m7.
Thông tin này ngay lập tức được rất nhiều người chia sẻ trên mạng xã hội.
Với mong muốn hỗ trợ gia đình nạn nhân tìm được cháu bé.
Theo lãnh đạo thành phố Thuận An, thông tin được đăng tải trên mạng xã hội là thông tin giả.
Ngay sau đó, mẹ của cháu bé trong ảnh thông báo đã đăng thông tin lên mạng cho biết.
Có người dùng hình ảnh của con gái mình để đi lừa đảo.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.